Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự. Thông tin từ Công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa cho biết là cơ quan điều tra đang tiến hành điều tra làm rõ vụ việc thi thể một người phụ nữ được phát hiện dưới hầm bioga.
Trước đó, chiều ngày 28 tháng 1, một người phụ nữ trú tại thôn Quảng Cộng, xã Thạch Quảng, tỉnh Thanh Hóa, sử dụng xe máy đi đến nhà một đối tượng là Nguyễn Thị Vuông ở xã Thạch Quảng, huyện Thạch Thành để đòi nợ và bị đối tượng Vuông dùng hung khí đánh chết.
Sau khi sát hại nạn nhân, đối tượng Vuông bỏ xác nạn nhân vào sọt nhựa, ném xuống bể bioga của gia đình để phi tang.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xã Thạch Quảng phối hợp với gia đình nạn nhân xác minh sự việc.
Đến khoảng 10 h 30 phút ngày 30 tháng 1, công an đã phát hiện được xác nạn nhân nằm sau bể bioga nhà đối tượng Nguyễn Thị Vuông.
Bước đầu công an xã Thạch Quảng phối hợp với các lực lượng chức năng xác minh rõ đối tượng Nguyễn Thị Vuông là hung thủ sát hại nạn nhân.
Hiện công an xã Thạch Quảng đã bắt giữ đối tượng Vuông để bàn giao cho cơ quan cấp trên tiếp tục điều tra làm rõ theo đúng thẩm quyền.